Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 8, các đại biểu thảo luận tại tổ đối với hai dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và dự án luật thanh niên sửa đổi.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật đưa ra hai phương án về việc lập chương trình xây dựng luật, pháp lệnh. Tuy nhiên, các đại biểu chưa nhất trí với phương án 1.
Nếu như mà chọn phương án 1 theo như Ủy ban pháp luật thì một hệ quả rất lớn, đó là Quốc hội sẽ mất quyền kiểm soát trong hoạt động ban hành pháp luật.
Thế còn cái câu chuyện là nếu như tiếp tục như hiện nay, đó là cơ quan ủy ban thẩm tra chủ trì việc chỉnh lý thì nó được một kiểu là chúng ta kiểm soát được hoạt động đó.
Cơ quan soạn thảo ông không đồng ý, chúng tôi vẫn chỉnh, bởi vì đây chúng tôi chỉnh lý theo ý kiến của đại biểu Quốc hội.

Ngành là rất quan tâm chú ý đến cái vấn đề về quyền lợi và quyền lực của bộ mình.
Và thậm chí là giữa các bộ là có cái sự tranh giành lẫn nhau hay là tranh cãi lẫn nhau.
Cái quy trình này dứt khoát chúng ta phải theo phương án 2.
Tức là các ủy ban của Quốc hội là phải chịu trách nhiệm thẩm tra và tiếp thu các ý kiến.
Cái quy trình hiện nay ấy.
Thì nó đặt lên vai cái cơ quan thẩm tra trở thành cái cơ quan tiếp thu giải trình.
Rồi lại trở thành cái cơ quan soạn thảo thêm giữa hai kỳ họp.
Chúng tôi thấy không đảm bảo.
Bây giờ cái ông phản biện thì không được phản biện đến cùng.
Cái ông Trình đến đấy rồi là.
Là ông chuyển qua Quốc hội.
Thì hầu như ông xong một cái gánh nặng.
Cũng trong chiều nay, các đại biểu tiếp tục thảo luận đối với dự án luật thanh niên sửa đổi.
Nhiều đại biểu bày tỏ quan ngại khi ban hành dự án luật này. Hai cái mục đích lớn nhất của việc ban hành luật thanh niên là không đạt được. Mục đích.

Các đại biểu cho rằng việc ban hành dự án luật thanh niên sửa đổi là chưa thực sự cần thiết.
Bởi một số nội dung tại dự án luật đã được quy định tại các luật khác.
Hơn nữa, các nội dung trong dự án luật này chưa thực sự hiệu quả và rất mờ nhạt.